Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, xe ô tô khách mang biển kiểm soát 98B 02148 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Khi đi đến km số 377 600 thuộc địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Thì bất ngờ lao qua hộ lan và rơi xuống sông.
Ngay khi phát hiện vụ xe khách 45 chỗ lao xuống sông, người dân địa phương đã phá cửa kính đưa nạn nhân ra ngoài đi cấp cứu.
Vụ tai nạn đã làm một người tử vong tại chỗ và một số người bị thương.
Trong sáng cùng ngày có thêm một nạn nhân tử vong, cũng là phụ lái chiếc xe khách trên.
Danh tính nạn nhân tử vong được xác định là bà Vũ Thị Ngân, sinh năm 1941, trú tại thôn Tân An, xã An Thượng, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Và phụ xe khách là Trần Văn Bươi, sinh năm 1965, trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ tai nạn này.